Thông tin từ Bệnh viện Trẻ Em Hải Phòng cho biết, đơn vị này vừa phẫu thuật thành công cho hai trẻ bị dị tật không có hậu môn.
Hai bệnh nhi là bé TLN 4 tháng tuổi và bé PTMK 7 tháng tuổi, cùng trú tại Hải Phòng, đều mắc dị tật không có hậu môn từ ngày sau sinh.
Các bác sĩ cho biết việc phẫu thuật cho bé N sẽ chia làm 3 giai đoạn.
Lần một làm hậu môn giả tạm thời trên thành bụng cho bé N.
Lần hai sẽ tạo hình hậu môn vào đúng vị trí.
Và lần ba phẫu thuật để đóng lại lỗ hậu môn giả trên thành bụng.
Còn với trường hợp của bé K, bé được nong rộng lỗ rò phân và hẹn phẫu thuật khi đủ điều kiện.
Tuy nhiên, do gia đình đưa ca quay lại mổ chậm hơn so với lịch hẹn.
Nên các bác sĩ đã tạo hình hậu môn vào đúng vị trí cho bé chỉ cần một lần phẫu thuật.
Hiện cả hai bé đều đang có dấu hiệu phục hồi tốt sau phẫu thuật và được theo dõi điều trị tại bệnh viện.
Theo các bác sĩ Bệnh viện Trẻ Em Hải Phòng, dị tật không hậu môn, dị dạng hậu môn trực tràng.
Là một dị tật hiếm gặp ở trẻ sơ sinh, khoảng 1 trên 4.000 trẻ sinh sống.
Khi không có hậu môn, ống trực tràng bị gián đoạn và phần ứ đọng lại ở ruột già.
Phân tìm đường thoát và sẽ dò ra ngoài bởi một đường dò 90% trẻ.
Đường rò này có thể ra tầng sinh môn, do vào niệu đạo hay bàng quang, âm đạo ở trẻ gái.
Trường hợp khác không có đường dò, lòng ruột sẽ bị gián đoạn hoàn toàn.
Và tình trạng tắc ruột xảy ra khoảng 10%.
Tất cả các trường hợp này nếu không được phẫu thuật điều trị.
Tình trạng tắc ruột sẽ dẫn đến suy kiệt và tử vong.
Theo các chuyên gia y tế, phẫu thuật điều trị bệnh không hậu môn là kỹ thuật khó.
Đòi hỏi phẫu thuật viên phải có kỹ năng và kinh nghiệm nhiều về phẫu thuật.
Hiểu rất sâu về bệnh để có thể đưa ra chẩn đoán tốt và phương pháp phẫu thuật phù hợp.
Quan trọng nhất là quản lý, theo dõi, điều trị bệnh nhân sau phẫu thuật tốt.
Thì vấn đề đại tiện mới hoạt động được bình thường.
Đảm bảo chất lượng cuộc sống cho trẻ trong suốt cuộc đời sau này.
Phẫu thuật điều trị không hậu môn có thể hoàn thiện trong một lần mổ duy nhất.
Hoặc ba lần mổ tùy theo từng thể bệnh.
Hiện nay, ứng dụng phẫu thuật nội soi trong điều trị đã đem lại nhiều cải tiến rất lớn cho người bệnh.
Như giảm thời gian mổ, nhanh chóng bình phục, cải thiện chức năng đại tiện.
Sẹo mổ rất nhỏ và thẩm mỹ.
Nhiều trường hợp bệnh nhân đến khám lại sau mổ.
Sẹo mổ gần như không nhìn thấy, mọi sinh hoạt giống như người bình thường.
Dị dạng hậu môn trực tràng là một dị tật bẩm sinh hay gặp nhất ở đường tiêu hóa.
Đây là một trong những dị tật bẩm sinh khá phổ biến.
Có thể xảy ra ở mọi đối tượng.
Khiến cho người bệnh gặp nhiều khó khăn, bất tiện trong sinh hoạt.
Ảnh hưởng đến chất lượng cuộc sống.
Đây là dị tật có thể dễ dàng phát hiện và cần được phát hiện.
Điều trị từ sớm, ngay từ khi trẻ mới sinh, giúp làm giảm tỷ lệ tử vong và di chứng về sau.
Tùy thuộc vào các yếu tố như mức độ, tình trạng, vị trí và nguyên nhân hẹp của hậu môn.
Các bác sĩ phẫu thuật sẽ chọn phương pháp phù hợp.
Vì vậy, cha mẹ cần lưu ý đến vấn đề vệ sinh của con.
Nếu có dấu hiệu bất thường như táo bón, chướng bụng, ói mửa, đại tiện khó khăn.
Cần đưa bé đến ngay các trung tâm y tế chuyên khoa.
Để được điều trị sớm và tránh các biến chứng nguy hiểm.
Cần phát hiện càng sớm càng tốt.
Ở thời kỳ bào thai dưới tuần thứ 8.
Trong quá trình hình thành các cơ quan, ruột sau trực tràng và niệu nang bàng quang.
Thông nhau trong một khoang gọi là ổ nhớp.
Phía dưới được bịt kín bằng màng ổ nhớp.
Sau đó, màng ổ nhớp tiêu đi để hình thành phân biệt đường tiêu hóa, sinh dục, tiết niệu.
Thông với bên ngoài.
Vách tiết niệu trực tràng hình thành phát triển xuống dưới, phân chia trực tràng.
Ra khối đường tiết niệu sinh dục.
Nếu quá trình phân chia này xảy ra bất thường ở một giai đoạn nào đó.
Sẽ gây dị dạng hậu môn trực tràng.
Nếu trẻ không được kịp thời điều trị có thể dẫn đến nôn trào ngược vào đường hô hấp.
Gây tử vong đột ngột, nhiễm trùng đường hô hấp, tắc ruột, vỡ ruột, giãn đại tràng thứ phát.
Cách phát hiện, biểu hiện ở trẻ sơ sinh có dị dạng hậu môn trực tràng.
Là thường trẻ sẽ bị đẻ non, thiếu cân, mất nước, dị tật, phối hợp.
Đa số biểu hiện hội chứng tắc ruột sau sinh như nôn, bụng trướng căng.
Không đi cầu phân su, một số ít ỉa phân su qua lỗ rò hẹp hậu môn. Kiểm tra kỹ vùng hậu môn sẽ thấy có thể có các khả năng sau. Trường hợp không có lỗ hậu môn.
kiểm tra kỹ vùng hậu môn sẽ thấy có thể có các khả năng sau
Cạnh vết tích hậu môn, trường hợp có phân su ra qua các lỗ tự nhiên, niệu đạo, nam hay âm đạo, nữ. Trường hợp có lỗ hậu môn, có phân su ra không hoặc đại tiện khó khăn, sau khi thực hiện các bước thăm khám, chúng ta có thể biết được trẻ sơ sinh.
Có bị dị dạng hậu môn trực tràng hay không để đưa cháu đến cơ sở y tế.
Tại cơ sở y tế, các bác sĩ sẽ thăm khám và làm thêm các cận lâm sàng như chụp X quang.
Đây là một kỹ thuật quan trọng để tìm túi cùng trực tràng và quyết định vấn đề điều trị cho trẻ.
Vậy có điều trị được khỏi?
Hầu hết các trường hợp đều được điều trị phẫu thuật.
Tùy thuộc vào mức độ hẹp của hậu môn, các bác sĩ phẫu thuật sẽ chọn một trong các phương pháp như sau.
Không có lỗ giò sẽ mổ cấp cứu, hậu môn bịt kín có lỗ giò có thể chỉ hoãn một thời gian, nong lỗ giò trong khi chờ mổ.
Nếu hẹp hậu môn hay hẹp hậu môn trực tràng, bác sĩ sẽ nong và không có kết quả sẽ can thiệp ngoại khoa.
Các phương pháp mổ có thể áp dụng đối với dị tật cao và trung gian, mổ hai thì hoặc ba thì.
Đầu tiên sẽ được mổ tạm thời làm hậu môn nhân tạo.
Sau đó 6 tháng sẽ được mổ hạ bóng trực tràng và đóng hậu môn nhân tạo.
Với dị tật thấp, thường mổ một thì tạo hình hậu môn đường tầng sinh môn.
Một số tình huống đặc biệt như teo trực tràng, giải phóng hai đầu trực tràng nối tận.
Tận hoặc hẹp hậu môn trực tràng sẽ được nong hoặc mổ cắt đoạn hẹp nối trực tràng với bóng hậu môn.